hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã đến đây thuê trọ để đi bán máy lọc nước. Tuy nhiên, khi khám xét nơi ở trọ của ba phụ nữ này, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu, vật dụng liên quan đến Hội Thánh Đức Chúa Trời như các loại sổ sách, kinh thánh, băng đĩa, USB, xe máy. Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đang tiếp tục thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ và đấu tranh quyết liệt với những người cầm đầu để xử lý theo quy định của.